Ngày 30 tháng 5 tại thủ đô Moscow của Liên bang Nga, nhân kỷ niệm 50 năm ngày bắt đầu đàm phán.
Và 45 năm ngày ký kết thành công Hiệp định Hòa bình Paris chấm dứt chiến tranh ở Việt Nam.
Trung tâm Nghiên cứu Việt Nam và ASEAN thuộc Viện Viễn Đông, Viện Hàn lâm Khoa học Nga.
Đã tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề Hiệp định Paris về lập lại hòa bình ở Việt Nam.
Tại hội thảo, các bản báo cáo đã nêu bật bối cảnh lịch sử ở Việt Nam vào năm một nghìn chín trăm.
Trước khi diễn ra cuộc tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân 1968 và đàm phán Hiệp định Paris.
Phương thức tiến hành cuộc kháng chiến của nhân dân Việt Nam chống lại đế quốc Mỹ.
Thành công của Hiệp định Paris là kết quả của nhiều yếu tố chính trị, quân sự.
Sự ủng hộ của tình hữu nghị quốc tế, vai trò của Liên Xô trong quan hệ với Việt Nam.
Trong đàm phán và ký kết Hiệp định Paris.
Theo các diễn giả, sau 50 năm vẫn cần làm rõ, đánh giá và phân tích về những sự kiện này. Прошу обратить внимание, что
Năm nay, Việt Nam kỷ niệm 50 năm ngày bắt đầu đàm phán và 45 năm ngày ký kết thành công Hiệp định Paris kết thúc chiến tranh.
Đây là chiến thắng lớn của Việt Nam.
Mặt khác, chúng tôi thấy việc phân tích những bài học của các sự kiện này.
Những biện pháp mà Việt Nam đã áp dụng thời đó là rất quan trọng.
Tôi cho rằng những biện pháp rất phong phú đó, bao gồm cả các biện pháp ngoại giao.
Đến nay vẫn có ý nghĩa nóng hổi.
Cũng tại hội thảo, đại diện trường Đại học Viễn Đông đã trao thưởng cho các sinh viên đoạt giải.
Trong cuộc thi Olympic.
Nhân kỷ niệm 50 năm ngày bắt đầu đàm phán và 45 năm ngày ký Hiệp định Paris về lập lại hòa bình ở Việt Nam.